Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa khởi tố và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 5 thanh thiếu niên cùng trú tại quận Hải Châu và quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Năm đối tượng đều từ 15 đến 18 tuổi gồm Nguyễn Khắc Viên, Phạm Thiên Hưng, Nguyễn Hữu Tuấn, Nguyễn Minh Quân, Phạm Phú Quang Trung.
Trước đó vào tối ngày 29 tháng 9, do mâu thuẫn nên Viên tụ tập bạn bè cầm theo hung khí như dao tự chế, dao phóng lợn, cây ba chĩa, vỏ chai thủy tinh, bình xịt hơi cay đi tìm nhóm Ngũ Hành Sơn để đánh nhau.
Các thanh niên này độ chế xe mô tô, lạng lách, nẹt bô, vượt mặt nhiều xe, cầm hung khí nói trên chạy tốc độ cao trên các tuyến đường ở trung tâm thành phố, gây náo loạn.
Nhận được tin báo, công an quận Hải Châu và công an các phường đã tổ chức xác minh truy xét, thu giữ toàn bộ số hung khí tự chế.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự mua bán trái phép chất ma túy.
Sáng ngày 30 tháng 11, tổ công tác đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai chủ trì phối hợp với các đơn vị đang thực hiện nhiệm vụ tại khu vực biên giới thuộc đường T1 tổ 6 phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai đã phát hiện xe ô tô bán tải đang dừng đỗ ven đường có dấu hiệu nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra, tổ công tác phát hiện đối tượng là Chảo Văn Cầu, chú tại tỉnh Lai Châu, đang tàng trữ hai túi heroin.
Đối tượng Cầu khai nhận đến huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên để mua hai gói heroin khối lượng
Gram về thành phố Lào Cai để bán cho một đối tượng đã hẹn trước đó với giá 60 triệu đồng thì bị tổ công tác bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra tiếp tục điều tra làm rõ.
Đã có kết quả giám định những mẫu kẹo được bán trước cổng trường học trên địa bàn.
Lãnh đạo Công an tỉnh Lạng Sơn khẳng định những mẫu kẹo này không chứa chất ma túy.
Trong ngày 30 tháng 11, Công an thành phố Lạng Sơn đã tiến hành kiểm tra một số cơ sở kinh doanh bán hàng tạp hóa trên địa bàn thành phố.
Phát hiện thu giữ một số loại kẹo không có chữ tiếng Việt, không rõ nguồn gốc xuất xứ và phối hợp với Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an lấy mẫu kẹo trên để giám định.
Kết quả xác định các mẫu trên không chứa chất ma túy.
Tuy nhiên, đây là các sản phẩm trên bao bì có chữ nước ngoài, không rõ nguồn gốc xuất xứ, có nguy cơ mất vệ sinh an toàn thực phẩm, ảnh hưởng đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Trong khi đó tại Hà Nội, liên quan đến vụ học sinh bị đau bụng sau khi.
Ăn kẹo lạ và tối ngày hôm qua, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã có văn bản gửi các phòng giáo dục và đào tạo các quận, huyện, thị xã, giám đốc trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên, hiệu trưởng các trường học thuộc sở về việc tăng cường công tác bảo đảm an toàn trường học.
Cán bộ, giáo viên, nhân viên, học sinh chủ động phát hiện các cơ sở quanh khu vực cổng trường kinh doanh thực phẩm không rõ nguồn gốc và báo cho chính quyền địa phương.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã có văn bản yêu cầu Sở Lao động Thương binh và Xã hội các tỉnh, thành phố báo cáo về tình hình tiền lương, tiền thưởng Tết và quan hệ lao động trong doanh nghiệp.
Theo đó, đề nghị Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội chỉ đạo triển khai hướng dẫn, hỗ trợ các doanh nghiệp trên địa bàn, phối hợp trao đổi với tổ chức công đoàn cơ sở, rà soát lại hợp đồng lao động, thỏa ước lao động tập thể, quy chế trả lương, quy chế thưởng để thực hiện chế độ tiền lương, tiền thưởng và các chế độ chính sách khác đối với người lao động theo quy định, nội dung đã thỏa thuận.
Các cơ quan liên quan tổng hợp báo cáo số liệu về tình hình tiền lương, nợ lương năm 2023, kế hoạch thưởng theo kết quả sản xuất kinh doanh và tình hình quan hệ lao động trong doanh nghiệp dịp Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán năm 2024, gửi số liệu về Bộ Lao động Thương binh và Xã hội trước ngày 25 tháng 12.
Có hiệu lực từ ngày 3 tháng 12 năm 2023, Nghị định 75 sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định số 146 của Chính phủ quy định chi tiết và hướng dẫn biện pháp thi hành.